Bị rắn độc cắn là một trong những tai nạn thương tích phổ biến ở Việt Nam, đặc biệt xảy ra nhiều nhất từ tháng 4 đến tháng 11.
Hiện đang là mùa mưa, cũng là mùa rắn sinh sôi phát triển, do đó theo các bác sĩ, người dân nên cảnh giác, nhất là đối với trẻ nhỏ.
Em bé này bị rắn cắn khi đang chơi gần nhà. Khi nhập viện em vẫn tỉnh táo, tuy nhiên bàn chân bên trái sưng nề, có dấu hiệu hoại tử.
Sau 2 tuần điều trị, hiện tình trạng sức khỏe của em tiến triển tốt, vết hoại tử sưng nề không phát triển thêm và đang có dấu hiệu phục hồi. Lúc cháu bị.
Cắn thì cháu vẫn bình thường ạ, tỉnh táo ạ. Chân thì phù nề sưng tấy nhiều. Khoảng 30 phút sau thì là có vết hoại tử tím đen rồi ạ. Cháu sốt cao toàn 39-40 độ đấy ạ. Sốt trong khoảng 3-4 ngày ạ. Xong thì cháu uống hạ sốt với chườm nóng đấy. Thì hiện tại cháu điều trị trong một khoảng thời gian thì bây giờ chân cháu không bị sưng tấy nhiều nữa. Vết hoại tử thì bé đi ạ.
Trong vòng 2 tháng trở lại đây, tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai, số bệnh nhi bị rắn cắn nhập viện cấp cứu gia tăng với trung bình mỗi tuần từ 2 đến 3 ca.
Các ca bị rắn độc cắn tập trung phần lớn ở các vùng trung du và miền núi.
Thời tiết mưa nhiều là điều kiện thích hợp để rắn sinh sôi phát triển nên rắn rất dễ tiếp xúc và tấn công con người.
Biệt là đối với trẻ nhỏ, các em thường rất hiếu động, hiếu kỳ và chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Cáo chung là không nên cho trẻ chơi ở gần những cái vùng mà nhiều bụi rậm, nhiều bụi tre, bụi cây hoặc là gần những cái vùng rừng núi mà mình không thể biết được ở phía trong nó là như thế nào. Và thứ hai đó là phải bình tĩnh khi xử trí. Và thứ ba là đặc biệt là buổi tối cũng không nên cho trẻ ra ngoài một mình ở những cái vùng mà hoang vắng, có những nhiều bụi cây. Đó là những cái nét mà chúng ta cố gắng chú ý. Các chuyên gia cũng khuyến cáo khi bị rắn cắn không nên sử dụng các biện pháp như cố gắng hút nọc độc của rắn.
Chích, rạch, châm chọc tại vùng vết cắn, sử dụng các loại thuốc dân gian cổ truyền chữa bằng mẹo.
Bởi tất cả các biện pháp trên đều không mang lại hiệu quả mong muốn và chưa có cơ sở khoa học chứng minh.